Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị bồi dưỡng cán bộ mặt trận các tỉnh phía Bắc về phát triển hợp tác xã nông nghiệp kiểu mới, khâu đột phá để tái cơ cấu nông nghiệp và nâng cao thu nhập bền vững cho người dân.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân chào mừng 345 cán bộ mặt trận các tỉnh thành phía Bắc đã đến tham dự.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, hợp tác xã là một loại hình kinh tế tập thể khá phổ biến, hoạt động trên nhiều lĩnh vực đời sống xã hội và hiện diện ở các nền kinh tế có trình độ phát triển khác nhau.
Kinh nghiệm thế giới cho thấy, đến nay, hợp tác xã vẫn tỏ ra là một mô hình hoạt động hiệu quả, phù hợp với điều kiện cạnh tranh ngày càng gay gắt.
Và quan trọng hơn nữa, thông qua hợp tác xã, các hộ nông dân, các doanh nghiệp nhỏ hợp tác với nhau, tăng sức mạnh để đối phó với khó khăn và tránh các nguy cơ thua lỗ cao.
Tại hội nghị, các cán bộ đã cùng thảo luận về những bất cập còn tồn đọng kéo dài như hiện tượng được mùa rớt giá năm nào cũng xảy ra.
Các hộ dân thường xuyên thiếu vốn, mặc dù đã có chính sách hỗ trợ của nhà nước hay thu nhập của nông dân thấp hơn nhiều so với lao động trong công nghiệp và dịch vụ.
Để từ đó rút ra bài học và kinh nghiệm đổi mới nhận thức về vai trò chức năng của hợp tác xã.
Từ đó xây dựng các hợp tác xã kiểu mới là khâu đột phá để tái cơ cấu nông nghiệp, nâng cao thu nhập bền vững của người dân.